hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Phòng vaccine COVID-19. Một số nước như Mỹ, Đức và Thụy Sĩ đã rút ngắn thời gian cách ly để đương đầu với làn sóng lây nhiễm gia tăng do biến thể Omicron.